Sau mưa bão, tại một số địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, nước vẫn chưa rút.
Không chỉ vật nuôi chết, hoa màu bị thiệt hại mà người dân còn gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Nhất là vấn đề thiếu nước sạch và điện.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại chúng tôi đang có mặt tại thôn La Bông, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù bão chồng bão đã đi qua, nhưng những hậu quả của nó để lại khá nặng nề.
Như xung quanh chúng tôi đây, toàn thôn vẫn ngập chìm trong nước.
Và chính điều này, người dân sẽ phải đối mặt với nguy cơ thiếu nước sinh hoạt cũng như các loại dịch bệnh.
Gia đình ông Nguyễn Hồng là một trong số hơn 300 hộ dân ở thôn La Bông, xã Hòa Tiến vẫn bị ngập nước do hậu quả của mưa bão.
Hầu hết các gia đình ở đây đều thiếu nước sạch để ăn uống.
Mặc dù những ngày qua, gia đình ông và nhiều hộ ở trong thôn đã được hỗ trợ nguồn nước sinh hoạt.
Nhưng không đủ dùng.
Nói chung là bị mất nước vì gốc cây bị ngã tróc gốc á, bể ống nước hay chứ không nước sinh hoạt nên phải dùng nước mưa.
Để đảm bảo cái nguồn nước mà tại chỗ mà hợp vệ sinh mà không ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Thì trước khi mà lũ vào thì chúng tôi là cho cái lực lượng mà y tế thôn thì đi kiểm tra các giếng đào, giếng đóng.
Và hướng dẫn cho người dân bao phủ.
nói chung là bị mắc nước bị răng bị gốc cay bị ngỏ tróc gốc bẻ ống nước hay không nước sinh hoạt nên phải dùng nước sạch để ăn uống
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Hòa Vang, hiện nay vẫn còn 15 thôn với gần 700 hộ dân thuộc các xã Hòa Tiến, Hòa Châu, Hòa Phước.
Vẫn đang bị ngập lụt và thiếu nước sạch, đồng thời vẫn chưa có điện nên ảnh hưởng nhiều đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Công ty Cổ phần Cấp nước Đà Nẵng, khi ngành điện lực khắc phục được sự cố mất điện.
Đặc biệt tại trạm bơm An Trạch, công ty sẽ cung cấp nước sạch trở lại cho bà con ở các địa phương này.